Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn quận.
Các đối tượng gồm Liêu Tuấn Trọng sinh năm 1971, Huỳnh Thị Cẩm Hương sinh năm 1974 là vợ của Trọng.
Và Liêu Thanh Thảo sinh năm 1998 là con gái ruột của Trọng, cùng chú tại phường 4 quận 8 tp hcm.
Theo hồ sơ vụ việc, trong quá trình lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cộng đồng đối với người dân thuộc tổ dân phố 9, khu phố 1.
Đã xảy ra mâu thuẫn giữa Trọng với anh Ngô Quốc Phong, sinh năm 1997, là thành viên tổ nhân viên y tế.
Do anh Phong không đồng ý phát que xét nghiệm cho Trọng khi Trọng yêu cầu được phát que xét nghiệm để mang về nhà tự lấy mẫu.
Lúc này vợ và con gái của Trọng là Hương và Thảo.
Chạy đến địa điểm trên, dùng bàn ghế nhựa ném vào anh Phong và một nhân viên khác trong tổ rồi bỏ đi.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xảy ra vào chiều ngày 4 tháng 10 tại tỉnh lộ 200.
Thuộc địa phận giáp danh xã Trung Chính và thị trấn Thứa, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh, khiến cho ba người tử vong.
Mới đây, mạng xã hội Facebook đang lan truyền đoạn clip ghi lại hình ảnh một chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đuổi theo chiếc xe con màu đỏ.
Được cho rằng là ô tô của nhóm youtuber gặp nạn.
Trước sự việc trên, trưởng công an huyện Lương Tài, Bắc Ninh cho biết hình ảnh xe mô tô do cảnh sát giao thông điều khiển.
Đi sau xe ô tô màu đỏ được lan truyền đúng là của đơn vị.
Song sự việc này chỉ là tình cờ khi tổ công tác của cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến đường này.
Thời điểm chiến sĩ cảnh sát giao thông đang đi làm nhiệm vụ được giao.
Không có chuyện truy đuổi hay đi theo chiếc ô tô trên.
Được biết, khi chiếc xe xảy ra tai nạn giao thông, tổ công tác cảnh sát giao thông không có mặt tại hiện trường.
Cũng không chứng kiến vụ tai nạn.
Sau khi tai nạn xảy ra, một tổ công tác cảnh sát giao thông công an huyện Lương Tài đã đến hiện trường.
Cùng người dân nâng xe đưa người bị nạn đi cấp cứu, phối hợp khám nghiệm điều tra vụ tai nạn giao thông.
Lợi dụng danh nghĩa tử thiện, kêu gọi quyên góp tiền để xây mộ cho những trẻ sơ sinh xấu số.
Cao Thị Hoài, 23 tuổi, trú tại xóm 8 xã Giao Nhân, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Đã chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng tiền từ thiện của 688 nhà hảo tâm.
Theo tài liệu điều tra, Cao Thị Hoài không làm các công việc từ thiện như trong nội dung những bài viết.
Mà Hoài đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Sau khi nhận được tiền từ thiện của các nhà hảo tâm, Hoài không chuyển cho bất cứ cá nhân gia đình nào.
Cần giúp đỡ hay tổ chức từ thiện nào mà sử dụng để chi tiêu cá nhân.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Hoài đã chiếm đoạt của 688 nhà hảo tâm với tổng số tiền là gần 261 triệu đồng.
Hảo đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thưa quý vị và các bạn.
Nỗ lực phòng chống dịch bệnh đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Là mục tiêu đang được đặt ra hiện nay.
Thế nhưng bên cạnh sự thống nhất, đoàn kết, chung tay của chính quyền các cấp.
Các lực lượng tham gia phòng chống dịch thì hiện đã có không ít những đối tượng lợi dụng.
Thời điểm dịch bệnh này để thực hiện các hành vi tung tin, phát tán những luận điệu xuyên tạc.
Vu khống, thậm chí là cắt ghép các hình ảnh, âm thanh thành những clip xấu độc.
Phát tán rộng rãi trên mạng internet nhằm mục đích gây bất ổn tình hình an ninh trật tự trong nước.
Trong những ngày qua, tỉnh An Giang đã tiếp nhận trên 40.000 người dân từ thành phố và.
Tỉnh di chuyển tự phát về. Dự báo số lượng này sẽ tiếp tục tăng.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa đảm bảo an sinh cho người dân.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang đã thành lập ban tổ chức đón tiếp công dân.
Với sự tham gia của các ban ngành đoàn thể.
Nhiều hoạt động đảm bảo an sinh xã hội, chăm lo cho người dân như cung cấp lương thực.
Thực phẩm, sắp xếp hỗ trợ bà con về cách ly đúng quy định.
Được các lực lượng phòng chống dịch tại tỉnh An Giang đồng lòng phối hợp chặt chẽ. Trong lực lượng truy vết.
Lực lượng mà ở cái nơi phong tỏa, kể cả đi vào các hộ người dân ở nơi phong tỏa.
Khu cách ly chăm lo có thể nói là rất đầy đủ.
Tôi chưa bao giờ thấy một chuyện phàn nàn của người dân.
Đối với cái lực lượng công an cùng với hệ thống chính trị, cùng với cái lực lượng y tế.
Chăm lo này có thể là thông qua sự chỉ đạo tập trung của tỉnh ủy.
Của ban chỉ đạo mà công an có thể nói là nhìn chung.
Và cụ thể là vai trò của đồng chí giám đốc công an đã tạo một cái hình ảnh.
Công an nhân dân.
Của An Giang đối với dân trong công tác phòng chống dịch.
Nỗ lực là vậy, thế nhưng đối tượng cơ hội luôn tìm cách để chống phá.
Mới đây, đối tượng phản động Hoàng Văn Dũng đã sử dụng trang Facebook Hoàng Dũng.
Phát tán đoạn ghi âm cuộc điện thoại được cho là của Đại tá Đinh Văn Nơi.
Giám đốc Công an tỉnh An Giang với nội dung xuyên tạc rằng.
Không có sự đồng nhất trong công tác chỉ đạo chống dịch giữa lãnh đạo công an tỉnh.
Và lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Phải khẳng định.
Đây là file ghi âm đã bị cắt ghép, chỉnh sửa.
Với mục đích cố ý gây chia rẽ nội bộ, hạ uy tín lãnh đạo.
Và chống phá công cuộc phòng chống dịch tại An Giang.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Với những hành vi mà cắt ghép giả mạo.
Những thông tin hình ảnh của cán bộ lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Và thực hiện với mục đích chính trị thì đó là vụ việc hết sức nghiêm trọng.
Và có thể truy cứu trách nhiệm hình sự.
Ngoài ra thì hành vi đưa thông tin sai sự thật.
Đưa thông tin nhằm vu khống, xúc phạm danh.
Cũng là hành vi bị cấm theo quy định tại điều 8.
Của Luật An ninh mạng năm 2018. Vừa qua có một hàng loạt cái Facebook rồi cắt dán thế này thế nọ thì nó có xảy ra và người dân có thông tin.
Cho tôi, có điện thoại tôi, rất buồn, rất lo lắng, nhưng mong muốn là đảng bộ, chính quyền.
Lực lượng là đừng có chùn bước. Còn những chuyện này người ta nói là thôi chúng tôi không tin, chúng tôi không tin, và cũng thông tin trao đổi và nói với người khác là chúng ta cảnh giác.
Mà sự cảnh giác này là có ý thức.
Có trách nhiệm.
Và chúng ta đối với trách nhiệm chúng ta là cũng phải làm rõ thông tin này.
Công an tỉnh An Giang cho biết hiện cơ quan điều tra đang mở rộng điều tra.
Và triệu tập đối tượng đã cố tình ghi âm các cuộc điện thoại.
Cắt ghép rồi cung cấp cho các đối tượng phản động trong vụ việc này.
Qua cái xác định những cái thủ đoạn của các cái tổ chức.
Là phản động, là câu móc trong một số cái đối tượng trong nội địa.
Mục đích là để thu thập các cái thông tin để mà xuyên tạc các đồng chí.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng như là cấp ủy chính quyền địa phương.
Và các cái lực lượng đang làm công tác phòng chống dịch thì chúng tôi cũng đã.
Giao cho các cơ quan điều tra tiến hành là vào cuộc để là điều tra làm rõ.
Và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, lợi dụng dịch bệnh, các đối tượng chống đối đã liên tục phát tán.
Lan truyền nhiều hình ảnh, thông tin xuyên tạc.
Vì vậy, người dân cần tỉnh táo, cảnh giác trước những thông tin trên.
Kiên quyết không tiếp tay, không chia sẻ, đăng tải lại trên mạng xã hội, mạng internet.
Như vậy mới loại bỏ được thứ virus thông tin độc hại, nguy hiểm này.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp kéo dài đã tác động trực tiếp.
Tới mọi lĩnh vực của đời sống.
Trong đó có công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, nhiều đối tượng hoạt động phạm tội và vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy với những phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Liên tiếp trong đợt bùng phát dịch thứ tư vừa qua, nhiều địa phương thực hiện giãn cách xã hội.
Để phòng chống dịch bệnh thì đã xuất hiện nhiều thủ đoạn mua bán vận chuyển ma túy mới.
Đó là các đối tượng tội phạm đã triệt để lợi dụng các quy định.
Cơ chế có liên quan đến dịch bệnh để gia tăng hoạt động.
Tiên luồng xanh để đi qua các chốt kiểm soát dịch bệnh. Thế nhưng, bên dưới đáy các sọt này là số lượng lớn các loại ma túy. Đây là chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh xác lập từ tháng 6 năm 2021. Tang vật thu giữ gồm 92 bánh heroin, 60 kg ma túy đá, 20.000 viên thuốc lắc. Ban chuyên án xác định đường dây ma túy này hoạt động vận chuyển.
Từ tuyến biên giới Campuchia vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Một chuyên án ma túy lớn nhất từ trước đến nay tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Cũng vừa bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai triệt phá thành công.
Thủ đoạn của đường dây tội phạm này cũng lợi dụng xe luồng xanh để vận chuyển ma túy.
Bàn chuyên án đã bắt 8 đối tượng, thu giữ gần 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn.
Quả lựu.
Đạn cùng nhiều tăng vật liên quan.
Trước đó, tại một chốt kiểm soát dịch bệnh, Công an Hà Nội cũng phát hiện một xe tải luồng xanh.
Chở nông sản từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Nhưng giấu trong các sọt nông sản là 10 bánh heroin và số lượng lớn ma túy tổng hợp. Cái thủ đoạn mới trong cái thời gian chúng ta giãn cách xã hội, đó là cái việc đối tượng lợi dụng những cái xe trong luồng xanh được phép vận chuyển cái nhu yếu phẩm và thực phẩm để của các tỉnh về Hà Nội phục vụ cái đời sống của dân. Thế thì cái đối tượng nó lợi dụng.
Với các đối tượng tội phạm mua bán tiêu thụ ma túy nhỏ lẻ cũng dùng nhiều thủ đoạn có yếu tố liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Đối tượng Phạm Văn Việt, ngụ xã Nga Giáp, huyện Nga Sơn, Thanh Hóa.
Đã mặc quần áo của nhân viên y tế để thông chốt mua ma túy về sử dụng.
Đối tượng Lê Thị Thu Hương, trú tại phường Phúc Xá, Ba Đình, Hà Nội đã sử dụng phiếu đi chợ được cấp.
Để ra đường đi giao ma túy trong lúc Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội.
Giấu ma túy vào giữa hai lớp khẩu trang để qua mắt lực lượng chức năng là thủ đoạn mà đối tượng Nguyễn Tích Lộc.
Sinh năm 1987, chú thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang áp dụng để vận chuyển ma túy.
Như vậy, diễn biến tội phạm ma túy trong bối cảnh dịch bệnh vẫn hết sức phức tạp. Có thể nói là các đối tượng lợi dụng triệt để những cái vấn đề gì mà chính sách của chính quyền địa phương rồi của Đảng, nhà nước ưu tiên. Đấy là các đối tượng sử dụng những cái xe vận tải mà cho phép vận chuyển hàng hóa thiết yếu luồng xanh, giấu trong những cái hàng hóa thiết yếu, ví dụ như cá rồi những cái đồ hải sản là có thể gây những cái mùi mà rất khó phát hiện. Rồi sau khi mà về đến cái địa phương.
Ngay từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát trở lại, lãnh đạo Bộ Công an đã có những dự báo.
Và nhận định về tình hình tội phạm, trong đó có tội phạm ma túy diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Trên cơ sở đó, lãnh đạo Bộ Công an đã ban hành kế hoạch đấu tranh phòng ngừa tội phạm trong và sau dịch.
Nghiêm túc thực hiện kế hoạch này, công an 63 tỉnh.
Thành phố phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an đã kịp thời nhận diện.
Và chủ động đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy, dù chúng đã rất tinh vi, lợi dụng triệt để.
Các chủ trương chính sách phòng chống dịch để gia tăng hoạt động.
nghiêm túc thực hiện kế hoạch này công an sáu mươi ba tỉnh thái thành phố phối hợp với các cục nhiệm vụ của bộ công an đã kịp thời nhận diện và chủ động đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy dù chúng đã rất tinh vi lợi dụng triệt để các chủ trương chính sách phòng chống dịch

Theo cáo trạng, tối ngày 15 tháng 6 năm 2021, tại thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, anh Lê Thành Đạt thấy Đào Thị Hồng Hoa, quê ở tỉnh Bình Định, đang là nhân viên quán karaoke, đi cùng với bạn trai là Đặng Trung Quy, nên Đạt lại gần rủ Hoa đi chơi.
Đặng Trung Quy phản ứng và hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã. Quy rút con dao bấm mang sẵn trong túi đâm vào ngực Lê Thành Đạt gục xuống đường. Sau đó Quy và Hoa đón xe taxi bỏ trốn. Một lúc sau, nhóm bạn phát hiện Đạt nằm trên đường và đưa đi cấp cứu. Sau 5 ngày bỏ trốn, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt gặp cặp tình nhân trên trốn tại tỉnh Bình Định. Tại phiên tòa, cả hai đã cúi đầu nhận tội và nhận bản án thích đáng cho hành vi của mình.
Giấu gần 5 kg ma túy vào hàng hóa xuất khẩu sang nước ngoài nhưng vẫn không thoát khỏi sự kiểm tra chặt chẽ của lực lượng chức năng. Toàn bộ số lô hàng có chứa ma túy đã bị Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phát hiện và thu giữ.